Gần 21 giờ tối ngày 20 tháng 7, chuyến bay đầu tiên chở 196 người Bình Định từ tp hcm về quê đã hạ cánh xuống sân bay Phú Cát.
Đây là những người có hoàn cảnh khó khăn, không việc làm, không có chỗ ở ổn định trong thành phố Hồ Chí Minh, được tỉnh Bình Định đón về quê bằng máy bay.
Sau khi xuống sân bay, 196 người này được cơ quan chức năng tỉnh Bình Định sắp xếp lên 5 xe ô tô.
Sau đó đưa về khu cách ly tập trung do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh quản lý.
Được biết trong 2 tuần tới, tỉnh Bình Định sẽ bố trí 3 chuyến bay nữa vào các ngày 23, 27 và 30 tháng 7.
Dự kiến đưa khoảng 1 người dân Bình Định từ thành phố Hồ Chí Minh trở về quê để tránh dịch.
Trước khi lên máy bay về quê, người dân sẽ được xét nghiệm sars cov hai.
Khi về đến Bình Định sẽ được xe ô tô đón về các khu cách ly tập trung 7 ngày và tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Sau 7 ngày, ai có kết quả xét nghiệm âm tính thì được đưa về nhà và tiếp tục theo dõi, giám sát và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.